Thưa quý vị, Đại hội Đảng là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Ở đó, tổ chức đảng nghiêm túc lấy ý kiến đóng góp của cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Vào dự thảo văn kiện và giới thiệu về những đảng viên có đủ phẩm chất, năng lực nhất.
Vào danh sách bầu cử cấp ủy nhiệm kỳ mới.
Chính vì vậy, phát huy dân chủ, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Và niềm tin, sự đóng góp của nhân dân đối với Đảng trong mỗi kỳ đại hội Đảng.
Có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh cho rằng bao nhiêu lợi ích cũng là cho dân.
Bao nhiêu quyền lợi cũng mang đến cho dân, bao nhiêu quyền hành cũng do dân quyết định.
Dân là chủ, phát huy quyền làm chủ, sức mạnh đại đoàn kết của toàn dân là mạch nguồn của Đảng.
Tư tưởng của người đến nay vẫn nguyên giá trị và cần được quán triệt thật sâu sắc.
Vào nội dung đại hội đảng các cấp hiện nay.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng. Đó là phải đem lại đời sống ấm no hạnh phúc cho dân và đem lại cái quyền của người dân. Thứ hai đấy là đây chính là sự sống còn của Đảng. Đảng phải dựa vào khối đoàn kết toàn dân, mà cái đó phải thực sự tôn trọng cái quyền làm chủ của nhân dân đấy.
Thì với ý nghĩa đó, chúng ta coi những cái chuyện mà nâng cao từng bước cái quyền làm chủ của người dân ấy.
Như là một nguyên tắc, như là một cái giải pháp mang tính sống còn của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Dân chủ thì đúng là nó tạo ra động lực phát triển xã hội ghê gớm.
Nhưng mà muốn dân chủ được xã hội thì trong xã hội thì phải bắt đầu dân chủ từ trong Đảng.
Thì rõ ràng trong cái.
Quy định, quy chế trong cái việc thực hiện những cái nguyên tắc của Đảng.
Thì cái vấn đề dân chủ nó rất là rõ.
Ở đâu đó mà cái dân chủ nó phát triển thì ở đó tham nhũng nó sẽ và lãng phí nó sẽ giảm xuống.
Ở đâu mà phát huy được vai trò của nhân dân trong việc giám sát phản biện xã hội.
Trong việc giám sát đảng viên và các tổ chức Đảng.
Thì ở đó tình trạng tham nhũng lãng phí nó có thể giảm hoặc thậm chí nó không có.
Yêu cầu về đại hội các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng, chỉ thị 35 của Bộ Chính trị nêu rõ.
Quá trình chuẩn bị và tổ chức đại hội phải phát huy dân chủ đi đôi với giữ vững nguyên tắc.
Thực hiện đúng điều lệ, quy chế, quy định của Đảng.
Nghiêm túc tổ chức lấy ý kiến đóng góp của tổ chức đảng, cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Vào dự thảo văn kiện cấp mình và tổ chức đảng cấp trên.
Công khai, minh bạch, thật sự dân chủ và có trách nhiệm cao trước Đảng.
Trước nhân dân trong việc giới thiệu, đề cử những đảng viên có đủ phẩm chất, năng lực nhất.
Vào danh sách bầu cử cấp ủy nhiệm kỳ mới.
Thực hiện đúng tinh thần này là trở về với tư tưởng, phong cách làm việc dân chủ của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đó là cơ sở, nền tảng vững chắc để đại hội các cấp nhiệm kỳ 2020-2025 diễn ra thành công.
Lựa chọn được đội ngũ cán bộ có tài, có đức cho nhiệm kỳ mới.
Chúng ta đang ở bên thềm đại hội đến nơi rồi.
Dân sẽ có tiếng nói đóng góp vào văn kiện của Đảng.
Thế rồi dân cũng góp ý với Đảng về vấn đề lựa chọn cán bộ.
Công tác nhân sự rất là quan trọng.
Thì dựa vào dân để xây dựng Đảng trên cái góc độ cán bộ.
Dân bầu Đảng dùng.
Chỗ nào mà dân tín nhiệm rồi thì Đảng giới thiệu vào cơ cấu cấp ủy và sẽ bầu lên.
Để giữ các cương vị trong Đảng, sau đó thì ứng cử viên vào các cương vị nhà nước.
Thì dân tín nhiệm rồi thì Đảng dùng.
Làm thế nào đó để tăng lên cái vai trò của nhân dân.
Tiếng nói của nhân dân, ý kiến của nhân dân đối với các nhân sự cấp ủy.
Dân chủ trong Đảng, dân chủ trong xã hội được thực hành rộng rãi.
Thực chất là để Đảng lắng nghe được tiếng nói của người dân từ cơ sở.
Bởi vậy, tiếng nói của dân đóng góp trung thực, khách quan.
Để Đảng có điều kiện lựa chọn đúng người tài đức tham gia vào công việc của Đảng, của đất nước.
Những người nắm trong cái bộ máy quyền lực.
Thì rõ ràng là được sàng lọc, trong đó có cái kênh mở rộng cái dân chủ.
Để những người vào cái vị trí đó thực sự là những người tiêu biểu.
Nếu như chúng ta công khai danh tính những người quy hoạch vào trung ương.
Là những người không chỉ là ủy viên Trung ương Đảng và cao hơn.
Còn là những người giữ cương vị quan trọng khác ở trong chính phủ đó.
Là dân được biết trước khi họ tham gia thì những cái phản ánh của dân ấy.
Nó đầy đủ hơn.
Có một cái dân chủ thực chất lành mạnh chứ không hình thức đấy.
Thì Đảng sẽ thâu lượm được rất nhiều ý kiến đóng góp của dân và của cán bộ đảng viên.
Giúp cho Đảng có điều kiện lựa chọn nhân sự một cách tốt nhất, chính xác nhất.
Chọn được một cái nhân vật, những cái con người mà xứng đáng có thể trao chức, trao quyền.
Để giúp cho Đảng ta thực hiện cho tốt được cái nghị quyết của mình.
Ông cha ta đã từng tổng kết rồi.
Chọn mạch gửi vàng.
Chứ không bao giờ.
Lại gửi trứng cho ác cả.
Thì đấy là cái câu chuyện mà đang nhắc nhở Đảng ta hiện nay.
Đại hội đến nơi rồi.
Phải chọn cho được người thực đức thực tài.
Mà dựa vào trong Đảng cũng như dựa vào nhân dân.
Để chọn cho được những con người như thế.